Công an tỉnh Bình Phước hiện đang điều tra làm rõ vụ tai nạn giữa xe khách và một xe máy khiến cho một người chết.
Một người bị thương xảy ra trên quốc lộ 14 đoạn qua khu phố 1, phường Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 3 giờ sáng ngày 17 tháng 2, xe khách dường nằm lưu thông trên quốc lộ 14.
Hướng từ tỉnh Đắk Nông đi tp hcm, khi đến đoạn ngã ba giao nhau giữa quốc lộ 14 và đường Nguyễn Văn Trỗi.
Thuộc khu phố 1, phường Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài.
Bất ngờ xảy ra tai nạn với xe máy do một nam thanh niên điều khiển chở theo bé trai 15 tuổi.
ngụ phường Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài đang lưu thông qua đường.
Vụ va chạm khiến xe máy bị xe khách cuốn vào gầm kéo hàng chục mét.
Bé trai bị tử vong tại chỗ, còn nam thanh niên điều khiển xe máy bị thương nặng được đưa đi cấp cứu.
Tại hiện trường, chiếc xe máy biến dạng dưới gầm xe khách.
Xe khách hư hỏng phần trước.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước phối hợp công an thành phố Đồng Xoài đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.